Thưa quý vị, sáng nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các dự án luật công đoàn sửa đổi và luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Sau hơn 5 năm triển khai thực hiện, bên cạnh những kết quả đạt được, quá trình triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đã phát sinh một số bất cập, hạn chế, vướng mắc. Đơn cử hiện nay nhiều đối tượng sử dụng dao sắc nhọn có tính sát thương cao gây án.
Tuy nhiên không xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vì trong luật hiện hành không có quy định dao là vũ khí.
Bên cạnh đó, luật hiện hành quy định súng tự chế, vũ khí thô sơ không thuộc danh mục vũ khí quân dụng là kẽ hở cho các đối tượng sử dụng trái phép súng tự chế, vũ khí thô sơ.
Do đó, việc bổ sung sửa đổi luật lần này nhằm tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và người dân trong đăng ký giấy phép sử dụng vũ khí công cụ.
Theo hướng không quy định thời hạn và chuyển việc cấp giấy xác nhận đăng ký sang cấp giấy phép sử dụng.
Bên cạnh đó, dự án luật cũng bổ sung quy định tạo điều kiện cho nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân nước ngoài có nhu cầu cho tặng, viện trợ vũ khí, công cụ hỗ trợ cho cơ quan trong nước.
Đánh giá hồ sơ dự án luật đã bảo đảm tuân thủ quy định và được ban soạn thảo và các cơ quan liên quan chuẩn bị công phu và nghiêm túc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí dự án luật đủ điều kiện trình và thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhấn mạnh, dự thảo luật cần được lưu ý chỉnh sửa tránh chồng chéo với các luật, luật công nghiệp quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp, luật hình sự, luật xuất nhập khẩu, luật doanh nghiệp, luật hóa chất.
Như vậy, sau một ngày rưỡi cho ý kiến vào 5 dự án luật và một nghị quyết thuộc thẩm quyền, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu Hội đồng Dân tộc và các ủy ban cũng như chính phủ, các bộ ngành liên quan tiếp tục phối hợp chặt chẽ trên tinh thần khẩn trương, lắng nghe, chia sẻ với nhau, cùng chịu trách nhiệm, tạo sự đồng thuận cao để khẩn trương thực hiện các nội dung kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chuẩn bị tốt nhất cho kỳ họp thứ 7 tới.
Đặc biệt, cần lưu ý gửi tài liệu đúng hạn, nhất là đối với những dự án luật và nghị quyết dự kiến cho ý kiến và thông qua theo quy trình một kỳ họp.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội nghị giao ban tháng 3. Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị.
Tháng 3 năm 2024, hoạt động công tác Đảng, công tác chính trị toàn quân triển khai bám sát nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, xây dựng Đảng bộ quân đội có trọng tâm, trọng điểm, hoàn thành nội dung chương trình kế hoạch đã đề ra.
Công tác giáo dục chính trị kịp thời định hướng tư tưởng dư luận trước vấn đề mới, thực hiện tốt công tác bảo vệ chính trị, bảo vệ an ninh, công tác dân vận, công tác chính sách, nhất là việc rà soát chặt chẽ chất lượng chính trị chiến sĩ mới nhập ngũ năm.
2024. Đại tướng Lương Cường yêu cầu các cơ quan đơn vị nắm chắc triển khai toàn diện theo chương trình kế hoạch đã xác định, phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí, tích cực chủ động tuyên truyền về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đối ngoại quốc phòng, chuẩn bị chu đáo hội nghị tổng kết thực hiện luật sĩ quan cấp Bộ Quốc phòng, giải quyết đầy đủ kịp thời chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đối với các đối tượng, chuẩn bị tốt công tác quân sự quốc phòng và giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8 và các hoạt động diễu binh, diễu hành, bảo vệ lễ kỷ niệm 70 năm.
Tiếp tục chuyến công tác tại Trung Quốc, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đến tỉnh Hải Nam Trung Quốc tìm hiểu, nghiên cứu kinh nghiệm xây dựng khu thương mại tự do.
Làm việc với Tổng công ty xây dựng Cảng Trung Quốc là doanh nghiệp nằm trong nhóm 100 doanh nghiệp có giá trị lớn nhất thế giới, đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã trao đổi tìm hiểu một số kinh nghiệm trong việc phát triển cảng thương mại tự do, điển hình như chính sách miễn thuế, chính sách giảm thuế cho khoản tiêu dùng 100.000 tệ một người dân một năm tại Hải Nam, chính sách ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp chỉ khoảng 15% so với mức chung là 25.
Trong chuyến công tác, đoàn đã làm việc với chính quyền tỉnh Hải Nam, khảo sát trung tâm thương mại tự do, khu thương mại tự do miễn thuế tại Hải Khẩu, Hải Nam, Trung Quốc. Đây là khu vực miễn thuế, một phần trong cảng thương mại tự do Hải Nam.
Các kinh nghiệm chính sách đặc thù về phát triển khu thương mại được phía bạn cung cấp sẽ được đoàn công tác tiếp thu, tham khảo trong xây dựng đề án trung tâm tài chính khu vực và quốc tế của Việt Nam mà Bộ Kế hoạch và Đầu tư là cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo xây dựng đề án.
các kinh nghiệm chính sách đặc thù với phát triển khu thương mại được phát triển khu thương mại được phát triển khu thương mại
Với 75 tuổi đời, hơn nửa thế kỷ hoạt động cách mạng, đồng chí Nguyễn Lương Bằng là một chiến sĩ cộng sản kiên trung, một lãnh đạo tiền bối tiêu biểu hết lòng vì nước, vì dân, một tấm gương đạo đức cách mạng sáng ngời.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng sinh ra và lớn lên trong một gia đình nhà nho nghèo, có truyền thống yêu nước ở thôn Đông, xã Đoàn Lâm, nay là xã Thanh Tùng, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Ngay từ khi được lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc giác ngộ, giáo dục và tham gia Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên vào năm 1925, đồng chí Nguyễn Lương Bằng đã thấm nhuần tư tưởng, suốt đời phấn đấu, học tập và thực hành nêu gương đạo đức cách mạng, hết lòng phục vụ nhân dân, phụng sự Tổ quốc.
Hoạt động cách mạng với nhiều bí danh, nhưng có hai bí danh được coi như là biểu tượng cho tinh thần cách mạng cao cả của đồng chí, đó là Sao Đỏ và Anh Cả.
bí danh sao đỏ này nó thể hiện sự kinh nghiệm
Đỏ này nó thể hiện cái sự kiên cường của đồng chí trong đấu tranh cách mạng, trong lao tù đế quốc, nhưng mà nó thể hiện sự quyết tâm của đồng chí trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ cách mạng dù khó khăn gian khổ đến mấy, rồi cũng được hoàn thành cách tốt nhất nó ạ.
Thứ hai là cái bí danh là gì? Anh cả.
Xin thưa các anh chị là cái danh anh Cả này nó thể hiện là cái sự tôn vinh có thể nói là rất cao của những đồng chí và nhân dân đối với đồng chí Nguyễn Lương Bằng.
Tức là cái người mà lo toan cho dân tộc, cho đất nước, cho cách.
Khí chất sao đỏ anh cả thể hiện rất rõ ở việc khi Ủy ban Dân tộc Giải phóng cải tổ thành chính phủ lâm thời vào tháng 8 năm 1945, đồng chí Nguyễn Lương Bằng đã tự nguyện rút lui để nhường chỗ trong chính phủ lâm thời cho các nhân sĩ khác.
Hành động đó đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh ghi nhận, đó là một cử chỉ vô tư tốt đẹp, không ham chuộng địa vị, đặt lợi ích của dân tộc, của đoàn kết toàn dân lên trên lợi ích cá nhân.
Đó là một cử chỉ đáng khen, đáng kính mà chúng ta phải học.
Là người được coi có công lao to lớn từ thời dựng Đảng, lập nước và giữ nhiều chức vụ quan trọng như trưởng Ban Kiểm tra Trung ương, Tổng Thanh tra Ban Thanh tra Trung ương của Chính phủ, Phó Chủ tịch nước, nhưng đồng chí luôn giữ lối sống trong sáng, giản dị và gần gũi.
Trong ký ức của ông Nguyễn Túc, người từng có thời gian làm việc với đồng chí Nguyễn Lương Bằng, thì hình ảnh một lãnh đạo liêm khiết vẫn còn vẹn nguyên.
Thường bác mang cơm đi theo, rồi đến một cái chỗ nào đó, mấy thầy trò vào cái gốc cây đa hoặc vào một quán nào đó ăn nhờ xong đến.
Còn cực chẳng đã phải ăn cơm tại tỉnh ủy đó hoặc ủy ban đó thì thanh toán một cách sòng phẳng.
Và người thân trong gia đình vẫn luôn nhớ về đồng chí cùng những lời dạy giản dị mà giàu ý nghĩa và thấm đẫm tình người.
Thì bố tôi luôn là một tấm gương, bởi vì bản thân cụ không bao giờ đòi hỏi cái gì cho riêng mình và cũng không làm cái gì nó quá xa vời.
Và cụ cũng dạy chúng tôi như thế. Những gì thân thiết với người dân thì không xa lạ với nhà mình.
Không chỉ là tấm gương mẫu mực trong thực hành đạo đức cách mạng, đồng chí Nguyễn Lương Bằng còn là một trong những người đầu tiên đề xuất việc học tập rèn luyện đạo đức cách mạng.
Theo tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Coi đó là nhiệm vụ quan trọng của mỗi đảng viên.
Theo đồng chí, học tập noi gương Chủ tịch Hồ Chí Minh là học tập noi gương quan điểm của người, là đảng viên phải hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân.
Chứ không phải để ngồi trên đầu trên cổ nhân dân, phục vụ cho mình, phục vụ cho gia đình mình.
Đạo đức của đồng chí Nguyễn Lương Bằng thì có thể nói rất dài, rất hay, nhưng mà tổng kết lại theo tôi ấy, nếu nói nôm na nhất thì nó thể hiện trước hết là cái tên của đồng chí. Đồng chí là Nguyễn Lương Bằng. Lương ở đây là gì? Lương là thể hiện cái tính chất nhân văn, nhân đạo, cái đạo đức cộng sản.
Mà đấy là cái gì? Là yếu tố quan trọng hàng đầu. Và thứ hai là bằng, là công bằng dân chủ, tức là có thể nói là gì? Là vì dân vì nước.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng là người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, là một người yêu nước nhiệt thành, một chiến sĩ cộng.
Sản kiên cường trải qua hơn nửa.
Thế kỷ hoạt động cách mạng, đồng chí Nguyễn Lương Bằng đã cống hiến cả đời mình cho sự nghiệp cách mạng.
Giải phóng dân tộc và xây dựng xã hội chủ nghĩa. Cả cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí là.
Một tấm gương sáng ngời về khí tiết cộng sản chủ nghĩa và đạo đức cách mạng. Đồng chí đã được.
Đảng và Nhà nước truy tặng huân chương Sao Vàng vì những công lao to lớn đối với sự nghiệp cách mạng.
Của Đảng và của dân tộc.
Sáng nay, Trung tâm Nghiên cứu Phát triển, Hỗ trợ Cộng đồng thuộc Liên hiệp các hội khoa học Kỹ thuật Việt Nam.
Và chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã tổ chức công bố báo cáo chỉ số hiệu quả quản trị.
Và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam PAPI năm 2015.
Bộ chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam PAPI vừa được công bố cho thấy.
năm hai nghìn hai mươi ba người dân trên cả nước đánh giá cao hơn về hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh ở việt nam
Hiệu quả phòng chống tham nhũng nhưng lại đánh giá thấp hơn về tính công khai minh bạch.
Trong việc ra quyết định của chính quyền địa phương.
Khảo sát PAPI cũng cho thấy ba vấn đề mà người dân cho rằng nhà nước cần tập trung giải quyết trong năm nay.
Đó là xóa đói giảm nghèo, tăng trưởng kinh tế và việc làm.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đứng đầu bảng xếp hạng PAPI 2023 với tổng số điểm trên 46,04 điểm.
Tỉnh Đắk Nông đứng cuối cùng của bảng xếp hạng với 38,97 điểm.
Thang điểm này được dựa trên khảo sát sự tham gia của người dân ở cấp cơ sở, công khai minh bạch trong việc ra quyết định.
Trách nhiệm giải trình với người dân, kiểm soát tham nhũng trong khu vực công, thủ tục hành chính.
Cung ứng dịch vụ công, quản trị môi trường và quản trị điện tử.
Thưa quý vị, ngành logistics Việt Nam hiện có tốc độ tăng trưởng bình quân từ 14 đến 16% một năm.
Đóng góp quan trọng cho hoạt động xuất nhập khẩu.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy logistics là một trong những ngành có mức độ tiêu thụ năng lượng.
Và phát sinh khí thải lớn.
Do vậy, xanh hóa lĩnh vực này đang là vấn đề mang tính thời sự và là xu hướng tất yếu.
Theo Ngân hàng Thế giới, trung bình mỗi năm, hoạt động vận tải tại Việt Nam phát thải khoảng 30 triệu tấn CO2.
Trong đó vận tải đường bộ chiếm tỷ trọng 85% lượng khí phát thải.
Lượng phát thải này được dự báo sẽ tăng trung bình từ 6 đến 7% mỗi năm.
Đồng thời lượng phát thải khí nhà kính của Việt Nam đang bị đánh giá là cao hơn nhiều.
So với các quốc gia phát triển và đang phát triển trên thế giới.
Lên tới 1.090 gram CO2 trên GDP. Rất nhiều doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt doanh nghiệp về khối dệt may hay là giày da ấy, cũng sẽ bị mất rất nhiều đơn hàng bởi những cái doanh nghiệp.
Mà bên Bangladesh thì đó họ sử dụng những công nghệ về green logistics và sản xuất xanh ấy, thì đặc biệt châu Âu nữa, thì xu thế chung sẽ là yêu cầu các cái vấn đề giảm giảm thải về khí thải này, rồi chất lượng cao hơn về mặt môi trường này. Mặc dù giữ vị trí quan trọng trong chuỗi sản xuất.
Thương mại, nhưng logistics lại là một trong những lĩnh vực gây ô nhiễm môi trường đáng kể.
Khi hoạt động vận chuyển hàng hóa chiếm tới khoảng 8% tổng lượng khí thải CO2 trên toàn thế giới. Mọi cái chủ thể tham gia quá trình vận tải hay là logistics hay cung cấp các dịch vụ có thể phát thải, nhưng mà có và cái lượng mà nó bù ra, phát thải ra và cái lượng chúng ta phải tái sinh hay là trồng rừng hay có các cái giải pháp như là.
Để phát triển dịch vụ logistics xanh, các doanh nghiệp logistics ngoài việc tăng cường kiểm soát.
Bảo đảm chất lượng sản phẩm và thúc đẩy chuyển đổi số sản xuất.
Thì cần phải cải thiện cơ sở hạ tầng logistics, tăng cường vận chuyển thân thiện với môi trường.
Kết nối giữa các tổ chức để thúc đẩy phát triển logistics xanh cho sản phẩm xuất khẩu Việt Nam.
Thưa quý vị, ngành nông nghiệp chú trọng ba trụ cột phát triển kinh tế thủy sản.
Đó là giảm khai thác, tăng nuôi trồng và bảo tồn biển.
Nuôi biển cần được quy hoạch bài bản, đó là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khó khăn thách thức đối với người dân, doanh nghiệp khi tham gia vào lĩnh vực này.
Sau nhiều năm đánh bắt, nguồn lợi thủy sản ngoài biển giảm dần và kèm theo đó là chi phí đi biển cao.
Người dân ở khu vực ven đảo Phất Cờ giữa vịnh Bái Tử Long đã dần chuyển sang nuôi biển.
Cả một vùng nuôi trồng rộng lớn, dần hết nuôi tu hải, ốc hương lại chuyển sang nuôi cá song, nuôi ngao.
Sau đó dần thành lập hợp tác xã và tham gia liên kết doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc cấp giấy chứng nhận được phép nuôi trồng thủy sản trên biển vẫn chưa thực hiện được.
Đến nay, sau sự vào cuộc của các đơn vị quản lý, 6 doanh nghiệp hợp tác xã của tỉnh Quảng Ninh đã được cấp phép nuôi trồng thủy sản trên biển.
Khi được cấp phép thì các nhà đầu tư như chúng tôi, ngoài việc chúng tôi tự thân và chúng tôi còn có thể kêu gọi được rất nhiều cái sức hút của chủ đầu tư.
Và điều đó cũng chứng tỏ rằng khi đó thì năng suất và chất lượng sẽ chắc chắn được cải tiến, bởi chúng tôi đang đầu tư một cách rất manh mún khi chưa được giao.
Và khi được giao rồi thì chắc chắn rằng chúng tôi đầy cơ hội để triển khai.
Bên cạnh đó, tháo gỡ khó khăn, xung đột lợi ích trong không gian biển, nhất là thực trạng ngành thủy sản tự phát.
Thiếu tuân thủ quy hoạch, thiếu kiểm soát đang tạo ra xung đột.
Giữa nuôi trồng và sự biến dạng tài nguyên thiên nhiên.
Thế nhưng mà nuôi trồng thủy sản thì vừa là nạn nhân vừa là thủ phạm.
Có thể anh là thủ phạm anh gây cho ngành khác ngược lại những ngành khác mà phát triển không tốt.
Thì cái môi trường sống của cái đối tượng nuôi gần như là mình tạm gọi là cho tôm cá uống thuốc độc thì cũng không được.
Chính vì thế cho nên là cái việc mà tối ưu hóa cái lợi ích đa ngành và tiết kiệm được tài nguyên thiên nhiên.
Chính vì thế cho nên ta tạo lợi ích kép là vì thế.
Nuôi biển nằm trong tổng thể ba trụ cột của kinh tế biển, bao gồm giảm khai thác, tăng nuôi trồng.
Tạo ra sự hài hòa trong kinh tế biển, đồng thời góp phần tạo ra sinh kế, cơ hội việc làm.
Vì vậy, các chuyên gia nhận định việc phát triển ngành nuôi biển cần phải có sự bài bản và bền vững.

nui biển nằm trong tổng thể ba trụ cột của kinh tế biển bao gồm giảm khai thác tạo ra sự hài hòa trong kinh tế biển đồng thời góp phần tạo ra sinh kế cơ hội việc làm